Vào hồi 1 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng là 10,5, 18,5 độ Vĩ Bắc, 124,8 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 300 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 đến 25 km và mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng nay ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau đó tăng lên cấp 10, cấp.
sóng biển cao từ bốn sáu mét biển động rất mạnh cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực bắc biển đông cấp ba
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông cấp 3.